Thưa quý vị, thời gian gần đây các đối tượng Phun Rô Lưu Vong lại tái diễn những chiêu trò lừa mị các tín đồ.
Để tạo ra các tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi khác nhau như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Phóng sự sau đây của chúng tôi sẽ tiếp tục cảnh báo những âm mưu thâm độc và vạch mặt bản chất phản động.
Của cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đây là khu nhà của anh Ytuet Kaso, tên thường gọi là Amazó, ở Buôn Đung, xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Từ nhiều năm nay, anh vẫn sinh hoạt theo đạo Tin lành thuần túy, hệ phái truyền giảng phúc âm như nhiều người khác trong các buôn làng.
Nhưng mấy tháng gần đây, do nhẹ dạ cả tin, mắc mưu kẻ xấu, anh Ytuet Kaso đã bỏ bê việc nhà.
Để đi theo cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Họ dự định là để hội thánh mạnh mẽ, tín đồ mạnh mẽ, rồi sau đó thì họ nói là lật đổ chính quyền thôi, họ nói như vậy.
Theo tôi thì cái họ đưa ra cái hướng kế hoạch đó thì sai, tại vì mình là người tôn giáo, mình là mục sư.
Chúa cho mình là người hầu việc Chúa, nếu mà mình có cái tư tưởng như vậy là mình không có đúng.
Cái hướng họ như vậy là tôi không có chấp nhận, cho nên thì tôi cứ ra khỏi Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên.
Cũng theo lời anh Itek Kaso.
Trong những tháng đó, anh đã bị các đối tượng Phun Rô, lưu vong từ bên Mỹ liên lạc về, dụ dỗ.
Xúi dục lôi kéo thêm những tín đồ tin lành đang sinh hoạt đạo thuần túy khác.
Tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Mà thực chất chính là các buổi huấn luyện cách thức để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Âm mưu ly khai tự trị, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Chúng còn dạy cho mọi người cách thức viết báo cáo vi phạm về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự, hướng dẫn phương pháp thu thập.
Cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước để xuyên tạc.
Vu cáo trên mạng xã hội cũng như các diễn đàn quốc tế và hướng dẫn cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện.
Đến nay, không chỉ có anh Ytuet Kaso nhận ra những âm mưu thâm độc của tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ.
Mà các mục sư, tín đồ sinh hoạt đạo Tin lành thuần túy ở Đắk Lắk cũng bất bình, lên án và tẩy chay.
Họ xuyên tạc nhà nước không quan tâm đến tôn giáo, áp đặt về tôn giáo.
Thực ra là không phải như vậy. Thực tế là bây giờ là tôn giáo cũng đã được tự do rồi, có tư cách pháp nhân rồi.
Hiện nay vẫn sinh hoạt bình thường.
Họ lợi dụng cái tôn giáo mục đích để là làm chính trị, để gây rối đời sống của người dân, gây rối cả cái về tín ngưỡng nữa.
Mục đích là họ lật đổ chính quyền, muốn thành lập một cái chính quyền Đêga đó.
Hiện nay nhiều.
Điểm nhóm và chi hội hôm nay vẫn sinh hoạt bình thường, nhà nước cũng tạo điều kiện cho phép sinh hoạt tự do.
Tạo điều kiện nơi sinh hoạt, giống như làm được nhà thờ, thành lập một cái chi hội dịp lễ Giáng sinh.
Họ đến thăm hỏi rồi chúc mừng Giáng sinh.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng và Tây Nguyên nói chung, tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Vẫn đang tiếp tục tìm cách phát triển tín đồ.
Với những chiêu.
Bài đội lốt, lợi dụng tôn giáo, chúng lôi kéo tập trung tín đồ để gieo rắc tư tưởng hẹp hòi.
Ly khai tự trị, âm mưu tập hợp lực lượng, tiến tới gây rối, biểu tình, bạo loạn.
Mục đích cuối cùng là để thành lập nhà nước riêng, tôn giáo riêng ở Tây Nguyên.
Sau một thời gian theo dõi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nắm được toàn bộ hoạt động vi phạm pháp luật của tổ chức này.
Và thu giữ nhiều tang vật chứng, phương tiện, tài liệu quan trọng.
Đề nghị bà con, đề nghị các cái tín đồ, rồi là những cái người đứng đầu trong các cái tôn giáo như mục sư, truyền đạo.
Cần phải loại bỏ nó ra ngoài xã hội. Đối với lực lượng chức năng cần phải đấu tranh, xóa bỏ, không để cái tổ chức này tồn tại trong đời sống nhân dân.
Thực tế từ lâu nay, tại Tây Nguyên, đời sống tự do tôn giáo tín ngưỡng thuần túy luôn được Đảng, Nhà nước, chính quyền các cấp tạo điều kiện hoạt động.
Riêng đối với đạo Tin lành, hiện nhà nước Việt Nam mới công nhận 5 tổ chức gồm Hội Thánh Tin lành Việt Nam, miền Nam.
Hội Thánh Tin Lành Cơ Đốc Phục Lâm, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, Hội Thánh Truyền Giáo Cơ Đốc và Hội Thánh Tin Lành Liên Hữu Cơ Đốc.
Và đương nhiên, những tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam và Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là cần phải loại bỏ, cần phải tẩy.